Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố và bắt tạm giam Tô Hữu Cảnh, trú tại xã Tân Thủy, huyện Ba Chi, là đồng phạm trong vụ án.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 9 tháng 4, khi đang dự một đám cưới thì Tô Văn Tấn và Hồ Văn Beo cùng chú tại địa phương đã xảy ra mâu thuẫn.
Tấn gọi điện thoại về nhà cho em ruột là Cảnh đem hung khí đến cho mình.
Cảnh đã đem con dao bấm đến đưa cho Tấn và hướng dẫn cách sử dụng.
Sau đó Tấn quay vào đám cưới tiếp tục cãi vã với Beo và dẫn tới xô xát.
Tấn đã dùng dao đâm vào cổ Beo dẫn tới tử vong.
Tại cơ quan công an, Tấn và Cảnh đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thấy bạn thân có hành động thô lỗ với vợ của anh ta, anh lại úi kía đến can ngăn, nhưng hậu quả lại bị người bạn này dùng dao đâm thủng phổi tử vong.
Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Tiến Ngọc.
Chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, 10 năm tù về tội giết người.
Đồng thời bồi thường cho gia đình nạn.
Nhân số tiền trên 700 triệu đồng.
Theo cáo trạng, giữa bị cáo và nạn nhân là bạn thân từ nhỏ với nhau, đến ngày xảy ra án mạng vẫn không có mâu thuẫn gì.
Tối ngày 28 tháng 6 năm 2020, anh Kía cùng bạn đến nhậu tại quán của nhà Ngọc.
Sau khi uống rượu thì Ngọc gọi điện thoại nói chuyện với vợ là Trần Ngọc Thơm thì xảy ra mâu thuẫn do Ngọc ghen tuông.
Ngọc lấy một cây dao đến nhà bố mẹ vợ tìm Thơm để giải quyết mâu thuẫn.
Thế vậy anh Kía đến can ngăn không cho Ngọc đi.
Thì liền bị Ngọc cầm dao đâm trúng vào vùng ngực dẫn tới thủng phổi và chết trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi gây án, Ngọc đã đến công an đầu thú.
Những tháng đầu năm 2021, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng liên tiếp nổi lên tình trạng thanh thiếu niên lập nhóm.
Mang theo hung khí tự chế gây ra nhiều vụ hỗn chiến, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Các đối tượng thường rất manh động và liều lĩnh, sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Đây là một thực trạng rất đáng báo động.
Đoạn video này ghi lại trận hỗn chiến của một nhóm thanh thiếu niên xảy ra vào đêm ngày 25 tháng 4 vừa qua.
Trên đường Lê Đức Thọ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Gần 20 đối tượng cùng tham gia rượt đuổi, sử dụng hung khí tự chế chém nhau.
Vụ việc ngay sau đó được đăng tải trên mạng xã hội.
Nhiều người dân không khỏi bức xúc trước sự manh động của các đối tượng này.
Hầu như khách du lịch họ đến địa bàn địa phương mình.
Thì mình thấy mấy cái hành động như.
Vậy là họ rất đáng sợ.
Cho nên đối lúc mình nhờ cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ ra cái vụ này.
Để cho răn đe những thành phần như vậy.
Sau khi nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Tịch thu số tang vật gồm nhiều hung khí tự chế nguy hiểm như dao phóng lợn.
Súng bắn đạn bi, mã tấu, kiếm tự chế các loại.
Qua rà soát, công an quận Sơn Trà đã xác định rõ hai nhóm đối tượng trú tại hai quận Sơn Trà và Thanh Khê.
Hiện một số đối tượng đã bỏ trốn.
Nơi cư trú. Chúng tôi đã xác định rõ hai đối tượng từ hai nhóm đối tượng.
Một nhóm từ Thanh Khê sang khoảng trên 10 đối tượng.
Và một nhóm của một số cái địa bàn phường Thọ Quang, Nại Hiên Đông, Mân Thái thuộc quận Sơn Trà.
Thì hiện nay các cái nhóm hai đối tượng bị sát thương ở Thanh Khê thì chúng tôi đã tiếp cận ghi lời khai.
Và cơ bản hình thành được cái nhóm gây rối này.
Đồng thời về phía Sơn Trà thì đã xác định được 5 đối tượng.
Trong nhóm thì hiện nay các đối tượng đều đã bỏ trốn khỏi gia đình, khỏi nhà.
Thì chúng tôi đang tập trung lực lượng để mà vận động gia đình truy bắt đối tượng.
Khi mà đủ căn cứ chúng tôi sẽ tiến hành khởi tố bị can, truy nã để mà cái việc truy bắt quyết liệt, xử lý quyết liệt hơn.
Theo cơ quan công an, đây không phải là lần đầu tiên trên địa bàn thành phố xảy ra vụ việc thanh thiếu niên hỗn chiến.
Lợi dụng khu vực có nhiều bãi đất trống, lau sậy, các đối tượng đã cất giấu hung khí.
Thường tổ chức đánh nhau giải quyết mâu thuẫn.
Những vụ việc như thế này không chỉ làm mất an ninh trật tự.
Mà còn ảnh hưởng đến tâm lý của du khách, làm xấu đi hình ảnh của thành phố.
Tính chất, mức độ gây án của đối tượng nó sẽ làm xấu đi cái hình ảnh của thành phố Đà Nẵng.
Trong cái dịp mà thành phố đang trên đường khôi phục lại tình hình kinh tế của thành phố.
Trong cái đêm xảy ra vụ việc thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà cũng như trưởng công an quận.
Cũng đến hiện trường để chỉ đạo trực tiếp các đơn vị nghiệp vụ cũng như công an phường phối hợp điều tra xử lý dứt điểm.
Trước đó vào tháng 3 năm 2021, lực lượng chức năng đã ngăn chặn kịp thời ba nhóm thanh thiếu niên.
Chuẩn bị đánh nhau với hàng chục đối tượng.
Công an Đà Nẵng sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuần tra để kịp thời ngăn chặn các vụ việc tương tự.
Nhất là trong dịp lễ 30 tháng 4.
4, 1 tháng 5 và các sự kiện chính trị quan trọng của thành phố.
Vào đêm qua, 36 đối tượng có dấu hiệu tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 61C.
Đã được công an tỉnh Hậu Giang kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Cụ thể vào khoảng 22 giờ phát hiện có rất đông thanh niên điều khiển xe phân khối lớn nẹt bô.
Dàn hàng ngang chặn đường rồi phóng xe với tốc độ cao.
Công an tỉnh Hậu Giang nhanh chóng phối hợp cùng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Và các đơn vị nghiệp vụ tổ chức vây bắt.
Nhiều đối tượng cố tình lao xe xuống ruộng hoặc bỏ chạy vào các đường nông thôn nhưng không thoát.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ được 36 thanh niên, chủ yếu từ 15 đến 20 tuổi.
Đến từ các tỉnh Hậu Giang, Cần Thơ cùng hàng chục xe mô tô hầu hết đã được độ lại.
Ngay trong đêm, các đối tượng cùng phương tiện được đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thêm một đối tượng trong đường dây 4 người ở Quảng Trị chuyên sử dụng công nghệ cao.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản là tiền trong tài khoản của các bị hại trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Và các tỉnh thành lân cận vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt khẩn cấp.
Đó là Đào Bá Minh Ánh, chú tỉnh Quảng Trị.
Là sinh viên công nghệ nên Ánh thiết kế các trang web có giao diện giống hệt các trang web.
Thanh toán điện tử và giao cho các đối tượng trong đường dây thực hiện việc lừa đảo.
Khi bị hại đồng ý đăng nhập vào các trang web này, điền đầy đủ các thông tin tài khoản và mã OTP.
Thì những thông tin này sẽ được chuyển về mail của các đối tượng.
Rất nhanh chóng, tiền trong tài khoản của các bị hại đều bị rút sạch một cách dễ dàng.
Bên cạnh đó, Ánh còn giới thiệu người tham gia vào đường dây với Lê Văn Nam.
Để cùng rửa tiền và ăn tiền tranh lệch.
Lên mạng xã hội xuyên tạc về việc làm căn cước công dân.
Một người phụ nữ vừa được phòng an.
Ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk triệu tập để làm việc.
Ngày 26 tháng 4 trên mạng Facebook An toàn thông tin liên quan việc công an ngày đêm cấp căn cước công dân.
Bùi Thị Thanh Tê ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột đã vào bình luận với nội dung.
Họ đang chạy chỉ tiêu và làm có tiền nên mới phục vụ ngày đêm.
Sau khi Tê để lại bình luận thì rất nhiều người dân đã bày tỏ thái độ bất bình, phản đối.
Tại cơ quan công an, sau khi được giải thích.
Người phụ nữ này nhận ra việc làm của mình là sai trái, xuyên tạc và vi phạm pháp luật.
Đồng thời chị đã xóa bình luận trên, viết cam kết không tái phạm.
Vào sáng ngày hôm qua 27 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Út.
Chú tại huyện Nhà Bè, tp Hcm, Nguyễn Thị Kim Huy, chú thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đồng thời tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Như Nhỏ, chú thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo điều tra ban đầu, ngày 14 tháng 4, một đối tượng ở Campuchia điện thoại cho Út.
Biết có 8 người Trung Quốc đến nên Út đã liên hệ với Huy là chủ khách sạn Anh Đào thuê phòng cho những người này.
Đến sáng ngày 16 tháng 4, Út nhờ người thuê xe taxi chở 8 khách Trung Quốc từ khách sạn Anh Đào.
Đi về hướng phà Vàm Cống thuộc phường Mỹ Thạnh thì bị.
Lực lượng công an thành phố Long Xuyên phát hiện đưa vào khu cách ly theo quy định.
Đến ngày 17 tháng 4, Huy và Út đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận.
Thông qua giới thiệu của Nhỏ, từ cuối tháng 3 năm 2021 đến ngày bị phát hiện.
Út đã liên hệ với Huy ba lần cho khoảng 25 khách là người Trung Quốc thuê trọ.
Để tìm cách xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Đến ngày 23 tháng 4, Nhỏ đến công an phường 8 thành phố Cà Mau đầu thú.
Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến hết.
Sức phức tạp tại nhiều nước trên thế giới và trong khu vực.
Nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào nước ta rất cao.
Chính vì vậy, để đảm bảo an toàn cho du khách trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Nhiều tỉnh thành ở miền Trung đang gấp rút lên phương án phòng chống dịch.
Tại Đà Nẵng, ngành du lịch đã yêu cầu các đơn vị lữ hành chuẩn bị sẵn sàng điều kiện.
Về cơ sở vật chất, trang thiết bị, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Yêu cầu toàn bộ du khách bắt buộc phải đeo khẩu trang nơi công cộng.
Đo thân nhiệt và khai báo y tế.
Tỉnh Quảng Nam cũng đã chỉ đạo các nơi chỉ đón khách khi đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Ngoài ra, sau lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam giao Sở Y tế.
Chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 ngẫu nhiên.
Tại các cơ sở y tế, các khu du lịch, khu công nghiệp, chợ, siêu thị, sân bay.
Để kịp thời ngăn chặn, kiểm soát tốt dịch bệnh trên địa bàn.
Quảng Ngãi yêu cầu hạn chế các sự kiện, hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Trường hợp tổ chức phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đảm bảo an toàn, đặc biệt là phải tuân thủ đeo khẩu trang, sát khuẩn theo quy định.
Tỉnh Quảng Trị thì đã kích hoạt trở lại các tổ giám sát COVID-19 cộng đồng.
Cùng với Quảng Trị, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đang xem xét kích hoạt 23 đội phản ứng nhanh.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quan điểm xuyên suốt, không cực đoan nhưng không chủ quan.
Vâng, thực tế gần đây cho thấy trong xã hội đang xuất hiện tâm lý chủ quan lơ là.
Một số nơi chưa nghiêm túc thực hiện đúng các yêu cầu về phòng chống dịch.
Chính vì vậy, mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Các tổ chức đơn vị và từng người dân tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Nêu cao ý thức và trách nhiệm vì sức khỏe cộng đồng và cá nhân.
Tập trung thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra.
Đặc biệt là nguyên tắc 5K.